Trong khi đó, nguồn truyền thông Litva cho biết các nước vùng Baltic gồm Estonia, Litva và Latvia.
Ủng hộ việc chuyển giao máy bay chiến đấu hiện đại cho Ukraine.
Sau khi Đức, Mỹ và các đồng minh phương Tây khác chấp thuận cung cấp xe tăng cho Kiev.
Một số quan chức quân sự và ngoại giao phương Tây cho biết các cuộc thảo luận về việc này.
Đã được tiến hành với sự ủng hộ của các nước vùng Baltic.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn những lo ngại nguy cơ leo thang chiến tranh.
Theo nhà ngoại giao này, Washington đã khẳng định với Kiev rằng.
Việc cung cấp máy bay cho Ukraine không nên tiến hành vào lúc này.
Trong tháng 2 tới, Bộ trưởng Quốc phòng các nước thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Sẽ gặp lại nhau tại căn cứ quân sự Hamtens của Mỹ trên lãnh thổ Đức.
Và dự kiến sẽ thảo luận về việc hỗ trợ về không quân cho Ukraine.
Một số nước châu Âu khác là Hà Lan, Slovakia được cho là đã phát tín hiệu.
Sẵn sàng cung cấp máy bay chiến đấu cho Ukraine.